Hoàn thành các tuyến đường sắt còn lại, trước mắt là tuyến Nhổn, ga Hà Nội, nhằm nâng cao năng lực vận chuyển, từng bước giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường. Ông Nguyễn Văn Quyền, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Hà Nội cho biết, thành phố sẽ có 10 tuyến đường sắt đô thị với tổng chiều dài 417 km.
Loại hình phương tiện này có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong việc thay đổi thói quen tham gia giao thông công cộng, giảm ùn tắc, tiết kiệm thời gian lưu thông cho người dân, tiến tới hạn chế phương tiện cá nhân và giảm ô nhiễm môi trường.
Tại buổi lễ, ông Quyền cũng bày tỏ sự vui mừng khi ngày cắt băng khánh thành dự án cũng là ngày đón hành khách thứ 1 triệu đi tàu Cát Linh Hà Đông.
Sau hơn 2 tháng vận hành, mỗi ngày tuyến Cát Linh Hà Đông vận chuyển bình quân gần 15.000 hành khách, lượng khách có nhu cầu sử dụng thực tế, bao gồm người đi làm, đi học thường xuyên trên tuyến bằng vé tháng, giữ ổn định và có xu hướng tăng từ 10% ban đầu lên đến hơn 20%.
Để tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông hoạt động hiệu quả, thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch, phương án khai thác vận hành cụ thể.
Trước đó, ngày 6 tháng 11 năm 2021, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân Hà Nội.
Tổ chức lễ bàn giao dự án để công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội đưa vào vận hành khai thác giai đoạn đầu.
Bộ Giao thông Vận tải đã nghiệm thu hoàn thành dự án và Hội đồng Kiểm tra Nhà nước đã chấp thuận kết quả nghiệm thu đủ điều kiện bàn giao dự án đưa vào khai thác.
Để đảm bảo khai thác dự án an toàn, hiệu quả, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục yêu cầu Ban Quản lý Dự án Đường sắt chỉ đạo tổng thầu EPC phối hợp với Hà Nội Metro khẩn trương hoàn thiện các công việc còn lại và bảo hành, bảo trì dự án theo quy định.
Bộ Giao thông Vận tải cam kết tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với Ủy ban Nhân dân Hà Nội trong giai đoạn vận hành, khai thác dự án cũng như công tác triển khai các dự án đường sắt đô thị khác trên địa bàn.
Giá vé lượt từ 8 đến 15 đồng một chặng, tùy theo độ dài mà hành khách đi.
Vé tháng với khách bình thường là 200.000 đồng một người một tháng, nhóm ưu tiên là 100.000 đồng một tháng và miễn phí với các khách hàng đặc biệt, tương tự như khách đi xe buýt.
Vé tháng tính theo kỳ 30 ngày từ ngày nộp tiền. Toàn bộ khách đi tàu được mua bảo hiểm.
Ga Hà Đông, ga La Khê, ga Văn Khê và cuối cùng là ga Yên Nghĩa.
Tuyến đường sắt kéo dài 13,5 km.
Để đảm bảo an toàn, mới đây, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét quy định về việc cấm người có giấy phép lái xe ô tô trong vòng một năm kể từ ngày cấp lần đầu chạy quá 60 km/h và lưu thông trên cao tốc.
Đối với đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm về việc xem xét quy định người có bằng lái xe ô tô dưới một năm kể từ ngày cấp lần đầu không chạy quá 60 km/h và không chạy trên đường cao tốc, mạng xã hội ghi nhận nhiều bình luận trái chiều.
Nhiều độc giả cho rằng đề xuất không cho người có bằng lái ô tô dưới một năm kể từ ngày cấp lần đầu lái xe vượt quá 60 km trên giờ và không được lái xe vào cao tốc là vô lý.
Bởi lẽ, khi đã có bằng lái xe, tức là đã vượt qua hàng loạt bài thi từ lý thuyết tới thực hành đạt chuẩn.
Đặc biệt, trong phần thi bằng lái, ngoài bài thi sa hình còn có cả bài thi lái xe đường trường.
Trong khi đó, nhiều độc giả khác lại tỏ ra thận trọng và cho rằng hiện rất nhiều người tuy có bằng lái ô tô rồi nhưng khả năng lái trên đường vẫn rất kém, thậm chí có cả những trường hợp vì lý do này kia để có bằng.
Những trường hợp này khi tham gia giao thông sẽ gây nguy hiểm cho người khác.
Về phía những độc giả này, họ cho rằng đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hồ Chí Minh là hoàn toàn hợp lý.
Họ cũng cho rằng để đảm bảo an toàn chung vẫn nên có biện pháp cụ thể.
Những người có bằng lái xe được cấp lần đầu nên thực chiến qua một năm.
Ngoài ra, cũng có những độc giả băn khoăn về tính thực tế của đề xuất này.
Vì khi các xe chạy trên đường, làm sao có thể kiểm soát được ai có bằng dưới một năm, ai có bằng trên một năm.
Đồng thời, đối với đề xuất này lại phải xây dựng thêm quy định xử phạt.
Liệu có mất thêm thời gian nữa hay không?
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét quy định cập nhật vi phạm an toàn giao thông.
Trên cùng một hệ thống quản lý theo thông tư 12 năm 2017 và thông tư số 30.
Năm 2019. Việc này nhằm giúp cảnh sát giao thông, thanh tra, cơ quan chức năng đồng bộ quá trình tra cứu tình trạng vi phạm.
Sở Giao thông Vận tải cũng đề nghị bổ sung thêm quy định về ảnh chân dung chính chủ giấy phép lái xe.
Theo tiêu chuẩn ảnh chân dung của căn cước công dân.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, giấy phép lái xe hiện nay là loại giấy tờ cá nhân.
Có thể thay thế căn cước công dân trong một số hoạt động xã hội.
Do đó, việc sử dụng hình ảnh rõ ràng, đảm bảo tính nhận diện trên giấy phép lái xe là cần thiết.
Góp ý Bộ Giao thông Vận tải về quy định đào tạo, sát hạch đối với người khuyết tật.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết hiện Việt Nam chưa có đơn vị sản xuất ô tô theo yêu cầu nhóm đối tượng này.
Cũng như chưa có hướng dẫn của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Vì vậy, việc đào tạo và sát hạch giấy phép lái xe cho người khuyết tật gặp nhiều khó khăn, chưa thực hiện được.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu nội dung đăng kiểm xe.
Đồng thời đề nghị Bộ Y tế chi tiết hóa điều kiện sức khỏe đối với người khuyết tật.
Việc này làm cơ sở triển khai thực hiện quy định về đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe cho người khuyết tật.
Giải quyết nhu cầu, mong muốn của người khuyết tật trong tham gia giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết đang lưu giữ hơn 3 giấy phép lái xe cấp từ năm 2013.
Do người dân đã làm thủ tục cấp đổi nhưng không đến nhận.
Tuy nhiên, quy định hiện hành không hướng dẫn về thời gian lưu trữ và việc tiêu hủy đối với trường hợp giấy phép lái xe đã cấp.